Hội nghị lần thứ 8 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 đã khai mạc trọng thể tại thủ đô Hà Nội.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chủ trì hội nghị, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân điều hành phiên khai mạc.
Trước khi bắt đầu phiên khai mạc, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Các đồng chí ủy viên Trung ương Đảng và đại biểu tham dự hội nghị đã dành một phút mặc niệm.
Tưởng nhớ đồng chí Đỗ Mười, nguyên Tổng Bí thư vừa từ trần và Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Tại hội nghị lần này, theo chương trình làm việc, trong 5 ngày từ ngày 2 đến ngày 6 tháng 10.
Ban chấp hành Trung ương sẽ thảo luận cho ý kiến về tình hình kinh tế xã hội, tài chính ngân sách nhà nước năm 2018.
Dự kiến kế hoạch phát triển kinh tế xã hội, dự toán tài chính ngân sách nhà nước năm.

Tổng kết 10 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 10 về chiến lược biển Việt Nam đến năm 2020.
Quy định về trách nhiệm nêu gương của cán bộ, đảng viên, trước hết là Ủy viên Bộ Chính trị.
Ủy viên Ban Bí thư, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, thành lập các tiểu ban chuẩn bị đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Xem xét quyết định việc giới thiệu nhân sự để Quốc hội bầu Chủ tịch nước.
Bầu bổ sung Ủy viên Ủy ban Kiểm tra Trung ương khóa mười hai.
Xem xét quyết định thi hành kỷ luật cán bộ theo quy định của Đảng và một số vấn đề quan trọng khác.
Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn.
Trong bài phát biểu khai mạc hội nghị vào sáng nay, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã nhấn mạnh.
Nội dung của Hội nghị Trung ương 8 lần này bao gồm nhiều vấn đề quan trọng liên quan trực tiếp đến việc lãnh đạo chỉ đạo.
Thực hiện thắng lợi mục tiêu nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, xây dựng Đảng trong sạch vững mạnh do Đại hội 12 đã đề ra.
Và chuẩn bị cho việc tổ chức thành công Đại hội 13 của Đảng.
Vì vậy, Tổng Bí thư đề nghị Trung ương phát huy cao độ tinh thần trách nhiệm, tập trung nghiên cứu, thảo luận sôi nổi.
Cho ý kiến để hoàn thiện các báo cáo, đề án, dự thảo các nghị quyết, kết luận của Trung ương và xem xét quyết định vào cuối kỳ họp.
Sau đây, Truyền hình Nhân dân xin trân trọng giới thiệu tới các đồng chí, quý vị và các bạn toàn văn bài phát biểu quan trọng này của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng. Thưa các đồng chí Trung ương, thưa các đồng chí tham dự hội nghị. Thực hiện chương trình.
Nguồn lực để thực hiện chính sách văn hóa xã hội còn hạn chế, một số chính sách chậm được ban hành hoặc chưa được bổ sung tổ chức thực hiện tốt.
Chênh lệch giàu nghèo giữa các vùng miền và các tầng lớp nhân dân còn lớn và có xu hướng gia tăng.
Còn tồn tại nhiều vấn đề về xã hội bức xúc, ảnh hưởng đến trật tự an toàn xã hội, nhất là trong lĩnh vực y tế, giáo dục, xây dựng con người.
Quản lý bảo vệ tài nguyên môi trường, khiếu kiện về đất đai vẫn còn phức tạp.
Các tệ nạn xã hội, ma túy, tham nhũng, tiêu cực, vi phạm pháp luật, tai nạn giao thông, cháy nổ diễn biến phức tạp.
Công tác phòng chống tham nhũng buôn lậu, gian lận thương mại vẫn còn nhiều hạn chế tồn tại.
Các thế lực thù địch phản động, phần tử cơ hội chính trị tiếp tục chống phá với nhiều phương thức thủ đoạn mới.
Tổng kết 10 năm thực hiện nghị quyết về chiến lược biển Việt Nam đến năm 2030.
Như chúng ta đều biết, đối với nước ta, biển đảo không chỉ là bộ phận cấu thành chủ quyền, quyền chủ quyền thiêng liêng của Tổ quốc.
Mà còn là không gian sinh tồn và phát triển của các thế hệ người Việt Nam.
Các vùng biển nước ta có vị trí địa chính trị, địa quân sự.
Địa kinh tế quan trọng trong khu vực và trên thế giới.
Thế kỷ 21 được coi là kỷ nguyên của đại dương.
Việc vươn ra biển đã trở thành xu thế lớn, định hướng quan trọng của các quốc gia có biển và cả quốc gia không có biển.
Nắm bắt xu thế chung đó của thế giới và khu vực và xuất phát từ yêu cầu của thực tế xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Hội nghị lần thứ tư Ban Chấp hành Trung ương khóa 10 đã ban hành nghị quyết.

Chiến lược biển Việt Nam đến năm 2020. Trong đó xác định rõ quan điểm chỉ đạo, mục tiêu, định hướng chiến lược.
Và nhiệm vụ giải pháp chủ yếu về phát triển các ngành, lĩnh vực liên quan đến biển đảo Việt Nam.
Nhằm đưa nước ta trở thành quốc gia mạnh về biển và làm giàu từ biển.
Thực hiện sự phân công của Bộ Chính trị và Ban Bí thư.
Thời gian qua, Ban cán sự Đảng Chính phủ đã khẩn.
Chưa nghiêm túc lãnh đạo chỉ đạo các bộ ngành địa phương có liên quan.
Tích cực tiến hành tổng kết 10 năm thực hiện nghị quyết số 09 về chiến lược biển Việt Nam đến năm 2000.
Phân tích dự báo bối cảnh tình hình mới ở trong nước, khu vực và thế giới.
Thời gian vừa qua và thời gian tới.
Từ đó đề xuất với Trung ương xem xét ban hành nghị quyết mới về chiến lược biển Việt Nam đến năm.
và tạo ra những kế hoạch để tạo ra những kế hoạch để tạo ra những kế hoạch để tạo ra những kế hoạch

Đây là vấn đề hết sức hệ trọng liên quan đến phát triển kinh tế biển.
Gắn với phát triển xã hội, bảo vệ tài nguyên môi trường.
Ứng phó với biến đổi khí hậu, nước biển dâng.
Bảo đảm quốc phòng, an ninh, đối ngoại, hợp tác quốc tế về biển.
Việc trình Trung ương xem xét ban hành nghị quyết mới về chiến lược kinh tế biển Việt Nam.
Là hết sức quan trọng và cần thiết.
Không chỉ xuất phát từ thực tế.
Nghị quyết số 09 chỉ giới hạn đến năm 2025.
Mà còn do nhiều lý do khách quan, chủ quan khác.
Như tình hình quốc tế, khu vực và trong nước đã và đang có nhiều thay đổi.
Đòi hỏi phải có sự bổ sung phát triển về quan điểm.
Và điều chỉnh về mục tiêu cụ thể, định hướng phát triển một số ngành lĩnh vực kinh tế biển.
Các nội dung về phát triển kinh tế biển có quan hệ hữu cơ chặt chẽ.
Với các vấn đề của toàn bộ nền kinh tế đất nước.
Cần được phổ biến quán triệt sâu rộng trong toàn hệ thống chính trị và các tầng lớp nhân dân.
Để từ đó nâng cao nhận thức, tinh thần trách nhiệm của toàn xã hội.
Trong việc quản lý, khai thác, bảo tồn, phát huy.
Có hiệu quả mọi tiềm năng lợi thế của biển Việt Nam.
Việc ban hành nghị quyết sẽ định hướng cho việc xây dựng chiến lược.
Quy hoạch, kế hoạch, chính sách, luật pháp.
Và các chương trình, đề án, dự án tổ chức thực hiện của Chính phủ.
Các địa phương và các cơ quan có liên quan.
Đặc biệt là việc huy động nguồn lực trong kế hoạch đầu tư trung hạn.
Cho phát triển kinh tế biển và ven biển.
Phù hợp với chiến lược kế hoạch phát triển kinh tế xã hội của đất nước giai đoạn hai nghìn.
Đề nghị các đồng chí nghiên cứu thảo luận thật kỹ.
Toàn diện các vấn đề.
Để thống nhất nhận định, đánh giá về những kết quả đã đạt được.
Những hạn chế yếu kém còn tồn tại.
Và nguyên nhân bài học kinh nghiệm rút ra từ thực tế 10 năm thực hiện nghị quyết số 09.
Phân tích dự báo tình hình thế giới trong nước thời gian tới.
Để từ đó xác định quan điểm, mục tiêu, định hướng chiến lược phát triển bền vững kinh tế biển Việt Nam.
Đến năm 2030, tầm nhìn đến năm hai nghìn bốn mươi năm.
Và những nhiệm vụ giải pháp chủ yếu.
Chú ý tập trung làm rõ nguyên nhân dẫn đến những hạn chế yếu kém.
Như một số chỉ tiêu phát triển kinh tế biển và ven biển khó đạt được vào năm 2020.
Một số ngành lĩnh vực kinh tế biển được xác định là ưu tiên đầu tư.
Nhưng phát triển vẫn chậm, chưa tương xứng với tiềm năng lợi thế.
Đầu tư phát triển hệ thống kết cấu hạ tầng ven biển.
Nhất là hệ thống cảng biển.
Và mạng lưới giao thông kết nối còn dàn trải, kém hiệu quả.
Chưa đáp ứng được nhu cầu thực tiễn.
Quy hoạch các khu vực ven biển và một số ngành lĩnh vực còn nhiều bất cập.
Nguy cơ ô nhiễm môi trường biển đảo vẫn lớn.
Biến đổi khí hậu, nước biển dâng diễn biến phức tạp.
Và có tác động tiêu cực ngày càng rõ nét.
Đầu tư cho điều tra cơ bản.
Nghiên cứu khoa học công nghệ và phát triển nguồn nhân lực.
Chưa đáp ứng được yêu cầu.
Quản lý nhà nước về biển đảo còn lúng túng.
Hiệu lực hiệu quả chưa cao.
Phải chăng nguyên nhân chủ quan là do tổ chức thực hiện nghị quyết không tốt?
Đã mắc phải những khuyết điểm trong việc xây dựng và tổ chức thực hiện các quy hoạch.
Kế hoạch đầu tư phát triển các khu kinh tế, du lịch, dịch vụ biển.
Và một số ngành kinh tế biển như đóng tàu, vận tải biển.
Đánh bắt hải sản xa bờ, vân vân.
Thứ ba là về công tác xây dựng Đảng.
Tại hội nghị lần này, Bộ Chính trị trình Ban Chấp hành Trung ương xem xét quyết định một số vấn đề quan trọng sau đây.
Một là xem xét quyết định việc ban hành quy định về trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên.
Trước hết là Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Bí thư, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Như các đồng chí đã biết, Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Đã có nhiều chủ trương quy định về trách nhiệm nêu gương của cán bộ Đảng viên.
Gần đây nhất là quy định số 47 của Ban Chấp hành Trung ương khóa 11 về những điều Đảng viên không được làm.
Quy định số 101 của Ban Bí thư khóa 11 về trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên.
Nhất là cán bộ lãnh đạo chủ chốt các cấp.
Quy định số 55 của Bộ Chính trị khóa 12 về một số việc cần làm ngay.
Để tăng cường vai trò.
Nêu gương của cán bộ Đảng viên và nội dung này cũng đã được đề cập.
Của nhiều nghị quyết, chỉ thị, quy định khác của Đảng.
Nhờ có những chủ trương quy định đúng đắn và kịp thời đó.
Ý thức trách nhiệm nêu gương của cán bộ Đảng viên đã từng bước được nâng lên.
Tạo sự chuyển biến tích cực về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống.
Tác phong làm việc, ý thức tổ chức kỷ luật và đoàn kết nội bộ.
Việc thực hiện các chủ trương quy định của Đảng.
Góp phần tăng cường kỷ luật kỷ cương của Đảng.
Nâng cao năng lực lãnh đạo và sức chiến đấu của tổ chức Đảng, đảng viên.
Góp phần ngăn chặn đẩy lùi suy thoái, tham nhũng tiêu cực.
Củng cố niềm tin của cán bộ Đảng viên và nhân dân vào sự lãnh đạo của Đảng.
Tuy nhiên, kết quả thu được còn hạn chế, chưa đạt được mục tiêu yêu cầu đề ra.
Công tác lãnh đạo, chỉ đạo, tổ chức quán triệt, triển khai thực hiện.
Vẫn còn bất cập, hiệu quả chưa cao.
Chưa tạo được sức lan tỏa lớn.
Nhiều cán bộ Đảng viên, trong đó có cán bộ lãnh đạo chủ chốt các cấp.
Chưa xác định rõ trách nhiệm và chưa thật sự gương mẫu.
Trong rèn luyện giữ gìn phẩm chất đạo đức lối sống, tác phong.
Với những biểu hiện như nói không đi đôi với làm.
Nói nhiều làm ít, có cán bộ còn trục lợi, tham nhũng, lãng phí, tiêu cực.
Đặc biệt có cán bộ lãnh đạo cấp cao.
Cả đương chức và nghỉ hưu đã vi phạm nghiêm trọng.
Kỷ luật của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Gây dư luận xấu trong cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Để khắc phục tình trạng nêu trên.
Và tiếp tục đẩy mạnh việc đề cao trách nhiệm nêu gương của cán bộ Đảng viên.
Trước hết là Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Bí thư, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương.
Bộ Chính trị đã thống nhất rất cao.
Xin kiến nghị với Ban Chấp hành Trung ương xem xét ban hành một quy định mới về vấn đề này.
Nội dung của bản quy định cần ngắn gọn, cụ thể, dễ hiểu, dễ nhớ và dễ kiểm tra giám sát.
Dự thảo quy định đã nêu 9 nội dung yêu cầu từng đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị.
Ủy viên Ban Bí thư, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương phải gương mẫu đi đầu thực hiện.
Và 9 nội dung phải nghiêm khắc với bản thân và kiên quyết chống.
Đề nghị các đồng chí ủy viên Trung ương và các đại biểu tham dự hội nghị bằng kinh nghiệm của mình.
Và thực tiễn phong phú ở địa phương, cơ quan đơn vị đang công tác.
Đóng góp nhiều ý kiến cụ thể, thiết thực, có tính khả thi, trực tiếp sửa vào dự thảo quy định.
Tạo sự thống nhất cao trong Trung ương và ban hành được quy định để tổ chức triển khai thực hiện.
Quyết định thành lập các tiểu ban chuẩn bị Đại hội 13 của Đảng.
Theo thông lệ và kinh nghiệm chuẩn bị các đại hội trước đây, tại hội nghị này.
Bộ Chính trị trình Trung ương dự kiến thành lập 5 tiểu ban.
Tiểu ban văn kiện, tiểu ban kinh tế xã hội, tiểu ban điều lệ Đảng.
Tiểu ban nhân sự và tiểu ban tổ chức phục vụ đại hội.
Các tiểu ban có nhiệm vụ chuẩn bị báo cáo 10 năm thực hiện cương lĩnh bổ sung năm 2000.
Và báo cáo chính trị, báo cáo tổng kết thực hiện chiến lược phát triển kinh tế xã hội 10 năm.
Và báo cáo kinh tế xã hội 5 năm.
Báo cáo về công tác xây dựng Đảng 5 năm.
Và báo cáo tổng kết việc thực hiện điều lệ Đảng và bổ sung sửa đổi điều lệ Đảng nếu có.
Và báo cáo công tác nhân sự.
Đề nghị Trung ương xem xét quyết định việc thành lập các tiểu ban với cơ cấu và nhân sự như đã nêu trong tờ trình của Bộ Chính trị.
Bộ Chính trị trình Trung ương xem xét quyết định việc giới thiệu nhân sự để Quốc hội bầu Chủ tịch nước.
Bầu bổ sung Ủy viên Ủy ban Kiểm tra Trung ương khóa 12.
Và xem xét quyết định thi hành kỷ luật cán bộ theo quy định của Đảng.
Thưa các đồng chí.
Hội nghị của chúng ta diễn ra đúng vào thời điểm giữa nhiệm kỳ khóa 12.
Năm 2018 là năm bản lề, có ý nghĩa quyết định đối với việc thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội.
Nội dung của hội nghị lần này bao gồm nhiều vấn đề quan trọng.
Liên quan trực tiếp đến việc lãnh đạo chỉ đạo thực hiện thắng lợi mục tiêu nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Xây dựng Đảng trong sạch vững mạnh do Đại hội 12 đề ra.
Và chuẩn bị cho việc tổ chức thành công Đại hội 13 của Đảng.
Đề nghị Trung ương phát huy cao độ tinh thần trách nhiệm.
Tập trung nghiên cứu thảo luận sôi nổi.
Cho ý kiến để hoàn thiện các báo cáo, đề án.
Dự thảo các nghị quyết kết luận của Trung ương và xem xét quyết định vào cuối kỳ họp.
Với tinh thần đó, tôi xin phép được tuyên bố khai mạc hội nghị lần thứ 8.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Xin chúc hội nghị của chúng ta thành công tốt đẹp.
Hội nghị lần thứ 8 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Đã khai mạc sáng nay tại thủ đô Hà Nội.
Sau bài phát biểu của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội.
Thay mặt Bộ Chính trị điều hành chương trình ngày làm việc đầu tiên.
Sau đây là thông cáo báo chí ngày làm việc đầu tiên của hội nghị lần thứ 8.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa mười hai.
Buổi sáng, đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Báo cáo xin ý kiến Ban Chấp hành Trung ương Đảng về chương trình hội nghị.
Đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ.
Đọc tờ trình của Ban Cán sự Đảng Chính phủ về tình hình kinh tế xã hội.
Và ngân sách nhà nước năm 2018. Kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Và dự toán ngân sách nhà nước năm 2000.
Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Bộ trưởng Bộ Ngoại giao đọc tờ trình của Bộ Chính trị về việc tổng kết 10 năm.
Thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 10 về chiến lược biển Việt Nam đến năm 2030.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tổ chức Trung ương đọc tờ trình của Bộ Chính trị về quy định trách nhiệm.
Nêu gương của cán bộ đảng viên, trước hết là Ủy viên Bộ Chính trị.
Ủy viên Ban Bí thư, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, tờ trình của Bộ Chính trị.
Về việc thành lập các tiểu ban chuẩn bị Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Trước giờ khai mạc, hội nghị lần thứ 8 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Đã dành phút mặc niệm hai đồng chí vừa từ trần.
Đồng chí Đỗ Mười, nguyên Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Và đồng chí Trần Đại Quang, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Buổi chiều, Trung ương làm việc tại tổ thảo luận về tình hình kinh tế xã hội.
Và ngân sách nhà nước năm 2018, kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Và dự toán ngân sách nhà nước năm hai nghìn hai mươi.
Thưa quý vị, theo tin từ Ban Bảo vệ chăm sóc sức khỏe cán bộ Trung ương.
Đồng chí Đỗ Mười, nguyên Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Sau một thời gian lâm bệnh nặng, mặc dù đã được Đảng, Nhà nước, tập thể các giáo sư.
Bác sĩ trong và ngoài nước tận tình cứu chữa, gia đình hết lòng chăm sóc.
Nhưng do tuổi cao sức yếu, đồng chí đã từ trần vào hồi 23 h 12 phút.
Ngày 1 tháng 10 năm 2018 tại Bệnh viện Trung ương Quân đội 108.
Thông tin về lễ tang đồng chí Đỗ Mười sẽ được thông báo sau.
Đồng chí Đỗ Mười sinh ngày hai tháng 2 năm 1917 tại xã Đông Mỹ, huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội.
Sớm tham gia hoạt động cách mạng và trở thành đảng viên Đảng Cộng sản.
Được tôi luyện, trưởng thành qua các thời kỳ kháng chiến, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Đồng chí Đỗ Mười đã từng trải qua nhiều cương vị công tác.
Có nhiều đóng góp to lớn cho sự nghiệp cách mạng của Đảng và dân tộc.
Trong những năm giữ cương vị Tổng Bí thư của Đảng.
Từ tháng 6 năm 1991 đến tháng 12 năm 1997, với kinh nghiệm thực tiễn phong phú.
Đồng chí Đỗ Mười đã cùng tập thể Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị.
Ban Bí thư đoàn kết, thống nhất, lãnh đạo, chỉ đạo toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta.
Tiếp tục thực hiện đường lối đổi mới, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Hoàn thành tốt nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Đồng chí đã được trao tặng huy hiệu 80 năm tuổi Đảng.
Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn.
Sự ra đi của nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười là một tổn thất vô cùng to lớn.
Đối với toàn Đảng, toàn quân và toàn dân ta.
Suốt cuộc đời hoạt động của mình, đồng chí đã có nhiều cống hiến to lớn cho đất nước, cho nhân dân.
Nhất là trong giai đoạn đồng chí đảm nhiệm trọng trách là.
Chủ tịch Hội đồng Bộ trưởng, nay là Thủ tướng Chính phủ.
Và sau đó là Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Đó là khoảng thời gian Đảng ta đưa đường lối đổi mới toàn diện của Đại hội toàn quốc lần thứ 6 vào cuộc sống.
Và chính nhờ những quyết sách đúng đắn cùng sự lãnh đạo tài tình của mình.
Đồng chí Đỗ Mười đã cùng Đảng ta, cùng đất nước ta vượt qua muôn vàn khó khăn của buổi ban đầu.
Từng bước đổi mới và thành công.
Đại hội 6 của Đảng đề ra đường lối đổi mới toàn diện từ cuối năm 19.
Những năm đầu thực hiện đường lối ấy, đất nước ta phải đương đầu với nhiều khó khăn, thách thức mà chưa thể hái ngay quả ngọt.
Từ năm 1986 đến năm 1988, 3 năm liền lạm phát phi mã, giá cả mỗi năm tăng với ba con số.
Hàng triệu người ở miền Bắc lâm vào cảnh thiếu đói.
Nhà nước phải lo chạy lương thực từng ngày để có đủ gạo, mì cung cấp cho các thành phố và khu công nghiệp.
lúc đó đồng chí đỗ mười đã đưa ra đường lối đổi mới toàn diện từ cuối năm một nghìn chín trăm tám mươi sáu
Đã vào tận miền Nam trực tiếp đôn đốc việc thu mua lương thực.
Để cung cấp cho nhân dân các thành phố, cho cán bộ, công nhân, viên chức và quân đội.
Mặc dù gian nan như thế, nhưng ban lãnh đạo Đảng ta, trong đó có đồng chí Đỗ Mười.
Vẫn kiên trì thực hiện công cuộc đổi mới, quyết không lùi bước.
Năm 1987, Hội nghị Trung ương 2 khóa 6 đã quyết định chuyển giá mua bán nông sản, hàng tiêu dùng sang giá thị trường.
Đây thực chất là bước tổng điều chỉnh giá, lương.
Tiền mới, khi thực hiện, tình hình thị trường, tài chính, tiền tệ và tình hình kinh tế chung diễn biến thế nào thì còn rất khó lường.
Bộ Chính trị nhất trí cho rằng việc này là cần thiết nhưng mọi người đều băn khoăn, lo lắng.
Đồng chí Đỗ Mười ủng hộ thực hiện bước đi này nhưng kiên quyết yêu cầu các cơ quan nhà nước.
Không được chỉ tính toán một cách võ đoán trong bàn giấy mà phải kết hợp đi xuống một số xí nghiệp.
Thử tính xem với giá đầu vào mới, giá thành và giá bán sản phẩm của xí nghiệp sẽ đội lên đến đâu.
Thị trường có chấp nhận nổi không, tiền lương và tài chính tiền tệ của nhà nước sẽ như thế nào, sau đó mới quyết định.
Nhờ đó, nền kinh tế nước ta tiếp tục đổi mới, từng bước phát triển kinh tế nhiều thành phần, thoát khỏi bao cấp.
Xác lập thể chế kinh tế thị trường, hội nhập với nền kinh tế thế giới, lạm phát nguội dần.
Nhịp độ phát triển kinh tế nhanh hơn. Đến năm 1995 đạt đỉnh cao tăng 9,5.
Vậy là cùng với Trung ương Đảng, đồng chí Đỗ Mười đã lãnh đạo đất nước.
Đưa đường lối đổi mới vào cuộc sống thành công, bước đầu định hình được thể chế kinh tế mới, đưa nước ta thoát khỏi khủng hoảng kinh tế xã hội.
Đồng chí Đỗ Mười cầm lái con thuyền cách mạng vào một thời điểm hiểm nghèo.
Liên Xô và các nước xã hội chủ nghĩa Đông Âu sụp đổ, phe xã hội chủ nghĩa tan rã.
Lúc này, bản lĩnh chính trị của cơ quan lãnh đạo Đảng, của đồng chí Tổng Bí thư thật quan trọng, có ý nghĩa quyết định sống còn.
Đồng chí Đỗ Mười đã thể hiện được tinh thần vững vàng, kiên định đó.
Vừa chỉ đạo đổi mới, vừa giữ vững được chế độ chính trị, bảo đảm ổn định xã hội.
Cũng trong những năm ấy, nước ta đã phá được thế bị bao vây cấm vận, đặt lại quan hệ bình thường với Trung Quốc và nhiều nước khác.
Rồi đặt quan hệ với Mỹ, gia nhập khối ASEAN, mở ra cục diện đối ngoại mới chưa từng có trong lịch sử nước ta.
Đồng chí Đỗ Mười là người trung thành tuyệt đối với lý tưởng và mục tiêu của cách mạng.
Là người lãnh đạo luôn sôi nổi, nhiệt tình, đặc biệt có bản lĩnh.
Rất kiên định, vững vàng trước mọi thử thách sóng gió và luôn có những ý kiến độc lập, những ý tưởng sáng suốt, sâu sắc ở tầm chiến lược.
Vấn đề khởi xướng quy chế dân chủ ở cơ sở, vấn đề tôn vinh bà mẹ Việt Nam anh hùng đều là đề xuất của đồng chí Tổng Bí thư Đỗ Mười.
Có thể nói, trải qua các giai đoạn cách mạng đầy khó khăn gian khổ và trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước trước đây.
Đồng chí Đỗ Mười đã góp phần công lao to lớn.
Sau này, với cương vị Tổng Bí thư của Đảng, đồng chí đã cùng ban lãnh đạo của Đảng đưa đường lối đổi mới toàn diện của Đảng đi vào cuộc sống thành công.
Đưa nước ta ra khỏi khủng hoảng và đặt nền móng cho những bước đổi mới, hội nhập ngày càng sâu rộng, đưa sự nghiệp xây dựng và bảo vệ đất nước ta tới những thắng lợi huy hoàng mới.
Cuộc đời và sự nghiệp của Tổng Bí thư Đỗ Mười sẽ còn sống mãi trong lòng Đảng ta, nhân dân ta.
Sáng nay tại Đà Nẵng, tàu KDB Darut Tawah thuộc lực lượng Hải quân Brunei do Trung tá Mohamed Arinbin làm trưởng đoàn cập cảng Tiên Sa bắt đầu chuyến thăm xã giao thành phố Đà Nẵng.
Đón đoàn có đại diện Cục Đối ngoại Bộ Quốc phòng, Văn phòng Bộ Tư lệnh Quân khu 5, Bộ Tư lệnh Vùng 3 Hải quân, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng thành phố, Bộ Chỉ huy Quân sự thành phố, Sở Ngoại vụ thành phố Đà Nẵng.
Trong chuyến thăm 3 ngày, chỉ huy sĩ quan, thủy thủ tàu KDB Darut Tawah sẽ có các hoạt động nổi bật như chào xã giao lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng, trao đổi kinh nghiệm trong công tác thực hiện nhiệm vụ trên biển, giao lưu văn hóa thể thao với chiến sĩ Bộ Tư lệnh Vùng 3 Hải quân.
Tàu KDB Darut Tawah là tàu tuần tra lớp Darussalam có chiều dài 80 m, mớn nước 4 m, trọng tải 1.486 tấn, biên chế 76 sĩ quan và thủy thủ.

Trong đó 27.740 vé đã thanh toán.
Để phục vụ công tác bán vé tàu Tết, hiện nay ga Sài Gòn đã phối hợp với các đơn vị liên quan như công ty FPT, công ty Sport, ngân hàng VIB thành lập tổ chỉ đạo chốt trực tại ga Sài Gòn để hỗ trợ hướng dẫn hành khách trong công tác đặt chỗ, thanh toán tiền và in vé.
Kể từ khi bán vé đến thời điểm này, nhìn chung hệ thống bán vé qua mạng tại các nhà ga, các điểm bán vé, đại lý không xảy ra sự cố nào về đường truyền. Tình hình an ninh trật tự tại ga Sài Gòn cũng được đảm bảo.
Tại tỉnh Phú Yên, hiện nay các đợt triều cường liên tục tác động vào khu dân cư Bạch Đằng ở phường 6 thành phố Tuy Hòa, làm ảnh hưởng đến đời sống của 40 hộ dân với hơn 100 nhân khẩu.
Từ tối ngày 1 tháng 10 đến nay, triều cường kèm những cột sóng lớn cao hơn 2 mét, kèm theo hàng trăm mét khối cát đổ ập vào nhà dân, uy hiếp tính mạng tài sản, khiến người dân hoang mang lo lắng.
Là mình thấy không ổn, là sóng nó phủ là mấy ton luôn. Thì nó lớn giờ đé nó chuột hết rồi, làm như là phủ là mấy ton mình mới sợ, gỡ con lên nậu, chở con đi. Là đồ đạc là mình đã biết rồi, bỏ túi đồ mình gỡ hết liền. Là những cái đồ nào mà không cần thiết là mình đỡ lại thôi.
Khu dân cư Bạch Đằng có 40 hộ dân với hơn 100 nhân khẩu thường xuyên bị ảnh hưởng bởi triều cường. Trong đó có 21 hộ nằm sát biển chịu ảnh hưởng trực tiếp.
Sóng biển còn xâm thực vào đất liền từ 1 đến 2 mét và có khả năng ảnh hưởng tới trạm hải đăng Đà Rằng và khu miếu thờ tâm linh của ngư dân phường 6.
Trước chiều cường uy hiếp, sáng nay ngày 2 tháng 10, đồn biên phòng thành phố Tuy Hòa khẩn cấp huy động 15 cán bộ, chiến sĩ phối hợp với dân quân tự vệ địa phương giúp các hộ dân di rời, đắp bờ bao, chằng chống nhà cửa tại những vị trí sung yếu.
Sẽ coi như là di dời tất cả hơn 400 hộ dân ở cái khu vực này đi coi như là cái nơi ở mới để rồi là thứ nhất là thực hiện cái dự án công viên biển.
Cái thứ hai là coi như là bà con nhân dân cũng đã có cái nơi.
Ở mới để bà con của chúng ta yên tâm vào hàng năm mà có triều cường hay là bão lũ.
Theo kinh nghiệm của người dân, do ảnh hưởng của thời tiết, những ngày tới, triều cường sóng biển sẽ tiếp tục uy hiếp, gây xâm thực bờ biển, kéo cát bồi lấp nhà dân, nên rất cần sự hỗ trợ của các ngành chức năng, chính quyền địa phương, đặc biệt là lực lượng quân đội và công an.
Chuyển sang các thông tin quốc tế, Thủ tướng Nhật Bản ưu tiên ổn định trong nội các mới.
Mô hình đàm phán thương mại tương lai của Mỹ.
Những thiệt hại về người do thảm họa kép động đất sóng thần tại đảo Sulawesi của Indonesia vẫn không ngừng tăng, khi số người thiệt mạng đã lên gần 1.249 người.
Tổng thống Indonesia Joko Widodo đã chỉ đạo tăng số lượng nhân viên cứu hộ để có thể đẩy nhanh công tác tìm kiếm các nạn nhân sau thảm họa kinh hoàng trên.
Theo người phát ngôn cơ quan giảm nhẹ thảm họa Indonesia, số người bị thương trong thảm họa kinh hoàng trên cũng lên tới 799 người, trong khi ít nhất 152 người vẫn đang bị vùi lấp dưới những đống đổ nát.
Phát biểu tại một cuộc họp chính phủ nhằm phối hợp với các nỗ lực khắc phục hậu quả sau thảm họa, Tổng thống Widodo nhấn mạnh một số ưu tiên chính cần phải nhanh chóng được giải quyết là sơ tán, tìm kiếm và giải cứu các nạn nhân vẫn chưa được tìm thấy.
Ông đã chỉ đạo cơ quan cứu hộ và tìm kiếm quốc gia huy động thêm cảnh sát và binh lính đến những quận bị ảnh hưởng và một số khu vực bị chia cắt kể từ trận động đất kéo theo sóng thần.
Người dân cho biết họ đang sống trong cảnh tuyệt vọng vì mất nhà cửa, thiếu thốn thực phẩm, nước uống hay các vật dụng cần thiết.
Nhiều người dân đã đổ đến các cửa hàng để tranh giành nước uống, lương thực và hàng hóa còn sót lại do không thể đợi được hàng cứu trợ từ chính phủ.
Hôm nay, Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe đã công bố cải tổ.
Nội các và cải tổ ban lãnh đạo Đảng Dân Chủ Tự do cầm quyền.
Đây là động thái đầu tiên sau khi ông Abe đắc cử nhiệm kỳ thứ ba, với mục tiêu là xây dựng nền tảng quyền lực vững chắc để chuẩn bị cho cuộc bầu cử Thượng viện Nhật Bản vào năm 2020.
Đồng thời thúc đẩy thực hiện một số chính sách quan trọng liên quan đến kinh tế và sửa đổi hiến pháp.
Danh sách nội các mới gồm 19 thành viên do chánh văn phòng nội các Yoshihide Suga công bố.
Ông Abe giữ nguyên 6 vị trí chủ chốt.
Những nhân vật tiếp tục tại nhiệm.
Là Phó Thủ tướng kiêm Bộ trưởng Tài chính Taro Aso, Ngoại trưởng Taro Kono và Chánh văn phòng nội các Yoshihide Suga.
Các chức vụ Bộ trưởng Kinh tế, Thương mại và Công nghiệp hiện do ông Hiroshige Seko nắm giữ và Bộ trưởng Tái thiết Kinh tế Toshimitsu Motegi cũng không thay đổi.
Cho thấy chính sách kinh tế hiện nay sẽ tiếp tục được duy trì.
Ngoài ra có tới 12 chính trị gia lần đầu tiên được bổ nhiệm làm thành viên nội các.
Trong đó đáng chú ý có việc Thủ tướng Abe đã chỉ định nghị sĩ Iwaya Takeshi.
Giữ chức Bộ trưởng Quốc phòng, thay thế cho ông Itsunori Onodera.
Song song với việc cải tổ nội các, Thủ tướng Abe cũng đã công bố các thay đổi trong ban lãnh đạo của đảng LDP cầm quyền.
Trong bối cảnh cuộc khủng hoảng Syri đang có nhiều diễn biến tích cực.
Hàng trăm người tị nạn Syri đã từ Liban trở về nước theo lời kêu gọi của chính quyền Damas.
Đoàn người tị nạn Syri đã trở về nước qua ba điểm kiểm soát trên tuyến biên giới giữa Syri và Liban.
Theo quy trình hồi hương người tị nạn do Nga bảo trợ.
Trước đó, Ngoại trưởng Syri Walid al-Mualem cho biết cuộc xung đột tại Syri đang dần đến hồi kết.
Và người tị nạn Syri được chào đón trở về cùng tái thiết quê hương.
Cùng ngày, quyền Ngoại trưởng Liban Gebran Bassil khẳng định nước này muốn hợp tác với Liên minh châu Âu EU.
Để tìm ra cách đưa người tị nạn Syri trở lại quê hương một cách an toàn và sớm nhất có thể.
Hiện có khoảng 976.000 người Syri đăng ký tị nạn tại Liban, tạo ra gánh nặng không nhỏ cho nền kinh tế nước này.
Ước tính khoảng 270.000 người dân Liban đã mất việc sau khi người tị nạn Syri tham gia thị trường lao động.
Người lao động là công dân các nước Liên minh châu Âu EU làm việc tại Anh sẽ không được hưởng chính sách ưu tiên.
Sau khi London rời EU.
Chủ trương này được Thủ tướng Anh Theresa May đưa ra trong bối cảnh chỉ còn chưa đầy 6 tháng tới là Anh sẽ chính thức rời khỏi khối.
Tại đại hội, bà May nhấn mạnh quyền tự do đi lại trên lãnh thổ Anh của công dân EU.
Sẽ hoàn toàn chấm dứt sau Brexit.
Bà May một lần nữa bảo vệ kế hoạch Brexit khi tuyên bố lần đầu tiên sau nhiều thập kỷ.
London sẽ kiểm soát và lựa chọn những người được phép đến Anh.
Một trong những nền tảng cơ bản của chính sách kiểm soát nhập cư lần này là hệ thống người lao động có kỹ năng.
Với mục tiêu thu hút các lao động có kỹ năng, chuyên môn cao, không phân biệt họ đến từ nước nào.
Tuy nhiên, bà May thừa nhận chính sách này có thể bị các thỏa thuận thương mại trong tương lai chi phối.
Dự kiến đến cuối năm nay, Thủ tướng May sẽ công bố một số kế hoạch.
Bao gồm chính sách nhập cư dành riêng cho công dân các nước EU và các nước nằm ngoài liên minh.
trước khi chính thức công bố một dự luật vào năm hai nghìn mười chín
Tổng thống Mỹ Donald Trump tuyên bố ông đã thành công khi sử dụng các mối đe dọa về kinh tế.
Cũng như các chiến thuật cứng rắn khác nhằm gây sức ép buộc Canada và Mexico phải đưa ra những nhượng bộ thương mại lớn.
Đồng thời khẳng định đây sẽ là mô hình cho các cuộc đàm phán trong tương lai của Mỹ.
Tại một cuộc họp báo, Tổng thống Trump cho biết.
Ông sẽ thử áp dụng cách tiếp cận trong đàm phán với Canada và Mexico vào các cuộc đàm phán với Liên minh châu Âu EU.
Trung Quốc, Nhật Bản và có khả năng cả Brazil và Ấn Độ.
Đồng thời tin rằng lãnh đạo các nước sẽ hiểu Mỹ đang thực sự nghiêm túc nếu như chính quyền của ông đe dọa đảo ngược các mối quan hệ kinh tế.
Tổng thống Trump cũng cảnh báo về khả năng có các hình phạt mới nếu như các nước không loại bỏ các hạn chế thương mại.
Hoặc cho phép đầu tư của Mỹ nhiều hơn.
Tổng thống Trump cũng cho biết EU và Nhật Bản đã bắt đầu các cuộc thảo luận về cách thức giải quyết.
Đối với những mối lo ngại của ông. Bên cạnh đó, các cuộc thảo luận tương tự cũng đang được tiến hành với Ấn Độ. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân.